Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo. Nhà thơ Hữu Thỉnh, Chủ tịch Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam, Chủ tịch Hội Nhà văn Việt Nam cũng đã đến dự. Chúc mừng các văn nghệ sĩ của Chi hội Nhà văn Công an. Chi hội Nhà văn Công an hiện có 40 hội viên và là chi hội có số hội viên đông thứ tư của Hội Nhà văn Việt Nam. Mặc dù chi hội Nhà văn Công an có nhiều lứa tuổi, 100% các nhà văn đều vẫn sáng tác và có ít nhất một đầu sách văn học ra đời trong nhiệm kỳ qua.
tôi rất hoan nghênh và chúc mừng những kết quả của các đồng chí đã đạt được trong những kỳ vừa qua
Tọa đàm Dòng chảy văn học công an trong văn học Việt Nam. Chi hội Nhà văn Công an là một trong chi hội mạnh của các chi hội trong toàn quốc, và tôi nghĩ rằng với cái tiếp tục đó, với cái đại hội vừa rồi đang nhấn mạnh những vấn đề và sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an, thì tôi nghĩ rằng cái chi hội Nhà văn Công an sẽ phát triển hơn nữa. Và trước kia thì có một chút khu biệt giữa cái lĩnh vực văn học công an, nhưng đến bây giờ.
Thì cái văn học vẫn viết về ngành công an nhưng nó đã trở thành một tài sản chung, nó hòa vào cái dòng chảy chung của nền văn học của đất nước, chứ nó không còn phân biệt đâu là văn học quân đội, công an hay công nhân nữa, nghĩa là nó đạt đến một tầm của nghệ thuật cũng như nội dung.

mời những người mà có nắm được những thách thức
Trong nhiệm kỳ vừa qua. Còn trong thời gian tới thì như thế nào? Thì cho tôi hết sức chú ý lắng nghe những ý kiến. Bây giờ bên cạnh những thuận lợi thì chúng ta thấy có những cái thách thức. Thì tôi đề nghị là có lẽ là nên có những cái cuộc mỗi một năm một vài lần mời những cái người mà có nắm được thông tin ấy đến người ta nói, đấy, người ta diễn đạt.
Cơ sở những cái tác phẩm của mình trong cái quá trình để chúng ta thực hiện yêu cầu để thực hiện được cái công việc cho tốt. Tại đại hội này cũng đã bầu ra Ban chấp hành Chi hội Nhà văn Công an với 5 thành viên và bầu 17 đại biểu đi dự đại hội lần thứ 10 Hội Nhà văn Việt Nam. Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn điểm lại một số hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần vừa qua. Sáng 21 tháng 9 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì cuộc làm việc tập thể Bộ Chính trị cho ý kiến về dự thảo các văn kiện và công tác chuẩn bị nhân sự trình Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025. Tại buổi làm việc, Bộ Chính trị đánh giá cao công tác.